Quý vị và các bạn điểm qua những tin chính trong phần đầu của chương trình. Chuẩn bị cho giai đoạn 2021-2025, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang cho biết sẽ tập trung phát triển sản xuất nông nghiệp an toàn.
Bền vững và hiệu quả với tổng nhu cầu vốn đầu tư khoảng 80.300 tỷ đồng.
Trong đó 37.000 tỷ đồng đầu tư phát triển trồng trọt, chăn nuôi.
Tỷ đồng phát triển thủy sản và 300 tỷ đồng phát triển lâm nghiệp.
Theo đó, Kiên Giang sẽ tổ chức sản xuất tập trung, liên doanh liên kết.
Tiêu thụ sản phẩm theo chuỗi giá trị, tập trung xây dựng thương hiệu cho các sản phẩm nông nghiệp chính.
Tỉnh cũng sẽ điều chỉnh kế hoạch phát triển vùng sản xuất các nông sản chủ lực của tỉnh.
Kiên Giang cũng dự kiến tổ chức sản xuất quy mô lớn, tập trung, áp dụng quy trình sản xuất.
Theo tiêu chuẩn GAP gắn với bảo quản, chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Theo chuỗi giá trị ngành hàng như lúa gạo, cây ăn quả.
Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Đang thúc đẩy tiến độ thực hiện dự án chuyển đổi nông nghiệp bền vững tại Việt Nam.
VNSat, hợp phần cà phê của năm tỉnh Tây Nguyên.
Tính đến cuối tháng 8 năm 2020, dự án VNSat hợp phần cà phê đã hỗ trợ thành lập.
Và củng cố hoạt động của 185 tổ chức nông dân ở năm tỉnh Tây Nguyên.
Đạt 114% so với mục tiêu cuối cùng là 162 tổ chức nông dân.
Và đào tạo hơn 40.000 hộ nông dân về sản xuất cà phê bền vững.
Đến tháng 6 năm 2020, diện tích cà phê sản xuất bền vững đã đạt 36.266 ha.
Dự kiến sắp tới, dự án sẽ hình thành 5 chuỗi liên kết về cà phê tại 5 tỉnh Tây Nguyên.
Các sản phẩm cà phê của các hợp tác xã được dự án hỗ trợ các công cụ truyền thông quảng bá.
Và kết nối với các doanh nghiệp bao tiêu.
Thực hiện chương trình mỗi xã phường một sản phẩm.
Tỉnh Thái Nguyên đã có 25 sản phẩm được chứng nhận đạt chuẩn ô cốp.
Trong đó có 12 sản phẩm 4 sao, 13 sản phẩm 3 sao.
Tỉnh Thái Nguyên phấn đấu đến hết năm 2020 sẽ có 50 sản phẩm đạt chuẩn ô cốp.
Để thúc đẩy phát triển các sản phẩm đạt chuẩn ô cốp.
Thái Nguyên đang thực hiện cơ chế hỗ trợ sản phẩm ô cốp đạt 3 sao.
Với mức 20 triệu đồng một sản phẩm, đạt 4 sao được hỗ trợ 30 triệu đồng một sản phẩm.
và đạt 5 sao được hỗ trợ 40 triệu đồng một sản phẩm.
Thái Nguyên cũng xây dựng cơ chế chính sách cụ thể, hỗ trợ kinh phí.
Cho những hoạt động liên quan đến phát triển sản phẩm ô cốp.
Như đào tạo, định hướng quy hoạch, quản lý và giám sát tiêu chuẩn chất lượng.
Từ năm 2011, thương hiệu Na Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn.
Đã được Cục Sở hữu trí tuệ công nhận nhãn hiệu tập thể.
Đến nay, sản phẩm này đã có mặt tại hầu hết các siêu thị.
Và tới tay người tiêu dùng trong cả nước.
trước diễn biến phức tạp của đại dịch covid mười chín
trái na năm nay vẫn là một trong những sản phẩm đạt chuẩn ô cốp
Vẫn được mùa và được đón nhận trên thị trường.
Đem lại lợi ích kinh tế cao cho bà con nông dân tỉnh Lạng Sơn.
Huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn có 1.600 hectare trồng na.
Sản lượng trung bình hàng năm khoảng 16 tấn.
Riêng năm 2020 ước đạt 16.500 tấn, tương đương với trên 700 tỷ đồng.
Những năm gần đây, thị trường na có đầu ra ổn định về giá cả.
Nên trồng na đã mang lại thu nhập khá cho nhiều hộ gia đình.
Đặc biệt có những hộ thu nhập từ trồng na lên đến 1 tỷ đồng một năm. Na Chi Lăng chất lượng, thơm ngon và hình thức quả đẹp, so với các nơi là tiêu chuẩn nó cao hơn. Cách đây 3 năm là chuyển đổi sang trồng làm na sạch, na VietGAP. Vừa rồi này bắt đầu mới chuyển sang đăng ký cái vùng trồng, mã vùng trồng. Từ giờ trở đi nói chung là na cái Lũng Than này là toàn na sạch hết. Na là cây ăn quả quan trọng.
Nhất của huyện Tri Lăng, đáp ứng nhu cầu dân sinh cho khoảng 3.500 hộ trong toàn huyện.
Để nâng cao giá trị hơn nữa, huyện Chi Lăng đã triển khai sản xuất na theo tiêu chuẩn VietGAP và GlobalGAP.
Và tăng cường liên kết với doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nông sản hữu cơ.
Bên cạnh đó, xây dựng các vườn mẫu để tham quan, học tập.
Trao đổi kinh nghiệm, vinh danh người dân sản xuất na theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đến thời điểm hiện tại, tổng diện tích sản xuất na theo tiêu chuẩn VietGAP.
Global Gap trên huyện là trên 400 ha.
Và cái diện tích còn lại là chúng tôi tập trung sản xuất theo tiêu chuẩn an toàn.
Huyện Chi Lăng cũng đã tổ chức.
Thành công ba cái ngày hội Na Chi Lăng từ năm 2017, 2018 và 20.
Và thực hiện cái việc kết nối tiêu thụ sản phẩm na Chi Lăng.
Tại các địa phương như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố lớn.
Với sự đầu tư theo hướng sản xuất nông nghiệp tốt.
Sản phẩm Na Chi Lăng đã được Tổng hội Nông nghiệp Việt Nam trao danh hiệu.
thương hiệu vàng nông nghiệp việt nam năm hai nghìn mười tám
Năm 2011, Cục Sở hữu trí tuệ cũng đã ra quyết định.
Cấp giấy đăng ký nhãn hiệu Na Chi Lăng.
Đến năm 2013, Na Chi Lăng được Tổ chức Kỷ lục Việt Nam.
Đưa vào danh sách 50 cây đặc sản trái cây nổi tiếng Việt Nam.
Đến đây chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại.
hẹn gặp lại